Theo Tập đoàn Dệt may Việt Nam, gần như 100% các đơn vị trong tập đoàn đã thiếu việc làm trong tháng 4 và tháng 5.
Với tình hình này, dự kiến kim ngạch xuất khẩu dệt may của cả năm sẽ giảm khoảng 20% so với năm trước do ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Theo đánh giá của Vinatex, dự kiến quý 2 sẽ là giai đoạn bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất.
Sau đó giảm dần từ quý 3 và sớm nhất có thể trở lại giao dịch bình thường vào quý 4.
Nguyên nhân chính dẫn đến mức sụt giảm như hiện nay là do các đối tác nhập khẩu đã giảm lượng lớn các đơn hàng.
Đặc biệt tại ba thị trường lớn nhất là Mỹ, EU và Nhật Bản.